anh nguyễn vũ trường tìm đến sàn giao dịch việc làm tỉnh phú thọ với mong muốn tìm được công việc phù hợp để được hưởng lương cố định và thưởng dịp lễ tết
Lao động. Nghỉ việc ở công ty cũ được hơn 4 tháng, anh Nguyễn Vũ Trường tìm đến sàn giao dịch việc làm tỉnh Phú Thọ với mong muốn tìm được công việc phù hợp để được hưởng lương cố định và thưởng dịp lễ Tết.
Cũng theo báo cáo, tỷ lệ thất nghiệp có thể tăng từ 4,4% năm 2019 lên mức 5,2% đến 5,7% trong năm 2020. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Lao động và Xã hội tuần này. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin gặp lại quý vị trong những chương trình này tuần sau.